Trọng, trưởng tiểu ban văn kiện Đại hội 13 của Đảng đã chủ trì cuộc họp của tiểu ban văn kiện.
Cùng dự có Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, các đồng chí Bí thư Trung ương Đảng.
Và các đồng chí thành viên thuộc tiểu ban văn kiện Đại hội 13 của Đảng.
Từ sau Hội nghị Trung ương 10 đến nay, Thường trực Tiểu ban văn kiện và Thường trực Tổ biên tập.
Đã tập trung chỉ đạo xây dựng.
Ban hành và tổ chức triển khai thực hiện kế hoạch xây dựng dự thảo.
Báo cáo chính trị và báo cáo thực hiện cương lĩnh 2011 để trình tiểu ban.
Sẽ tiếp tục hoàn thiện trình Bộ Chính trị trong tháng 9 năm 2015.
Và trình Hội nghị Trung ương 11 khóa 12 dự kiến sẽ được tổ chức vào đầu tháng 10 tới.
Phát biểu tại hội nghị, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đánh giá cao công tác chuẩn bị.
Của thường trực tiểu ban và tổ biên tập.
Trong thời gian ngắn, vấn đề lớn, khó, phức tạp.
Nhưng các thành viên đã hoàn thành được kế hoạch khảo sát lý luận và thực tế.
Tổ chức được nhiều cuộc tọa đàm khoa học, chất lọc được các kết quả nghiên cứu lý luận.
Thực tiễn để có được báo cáo chính trị và báo cáo 10 năm thực hiện cương lĩnh hai nghìn mười.
Nhìn chung, dự thảo báo cáo chính trị đã đáp ứng về cơ bản các mục tiêu, yêu cầu.
Quan điểm, tư tưởng chỉ đạo Hội nghị Trung ương 10 đề ra.
Nhiều nội dung bổ sung, phát triển mới so với Đại hội 12.
Do vậy, đủ điều kiện để tiếp thu ý kiến chỉ đạo của tiểu ban, hoàn thiện thêm một bước.
Trình Bộ Chính trị theo như kế hoạch đã đề ra.
Tuy nhiên, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước cũng chỉ rõ đây mới là dự thảo lần đầu.
Tình hình còn nhiều thay đổi và còn có thời gian nên cần tiếp tục để mở.
Nghiên cứu tiếp thu ý kiến của tiểu ban và Bộ Chính trị.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng chắt lọc kết quả nghiên cứu lý luận và thực tiễn.
Để từng bước hoàn thiện từ nay đến Đại hội 13 của Đảng.
Ngày 5 tháng 9, đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Do Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng dẫn đầu đã tham dự phiên toàn thể.
Diễn đàn Kinh tế Phương Đông lần thứ 5 diễn ra tại thành phố Vladivostok, Liên bang Nga.
Phiên họp diễn ra dưới sự chủ trì của Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Phát biểu tại phiên toàn thể, Tổng thống Vladimir Putin hoan nghênh các đại biểu tham dự diễn đàn.
Việc các đại biểu tham gia tích cực và sâu rộng vào các phiên họp.
Hội thảo theo chủ đề của diễn đàn lần này.
Trên tinh thần xây dựng, cởi mở đã góp phần quan trọng.
Đưa ra các hướng hợp tác đầy triển vọng, thúc đẩy mạnh mẽ hợp tác và liên kết cùng có lợi.
Tại cuộc gặp Phó Thủ tướng Yuri Trutnev, đại diện toàn quyền của Tổng thống Nga tại vùng Viễn Đông.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đánh giá cao công tác tổ chức Diễn đàn Kinh tế Phương Đông lần thứ 5.
Khẳng định việc đoàn Việt Nam dự diễn đàn thường niên đã giúp các doanh nghiệp kịp thời nắm bắt chủ trương chính sách của Nga.
Nhằm tìm kiếm các cơ hội hợp tác và đầu tư hiệu quả.
Chiều cùng ngày, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng tiếp Thống đốc tỉnh Primorye Kozhemyako, gặp đại diện của Tổng thống Putin.
Về quyền doanh nghiệp và đặt hoa tại tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh tại Vladivostok.
Thưa quý vị, đối thoại quốc phòng Seoul lần thứ 8 diễn ra tại thủ đô của Hàn Quốc từ ngày 4 đến ngày 6 tháng 9.
Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh, Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Thường vụ Quân ủy.
Trung ương, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng, dẫn đầu đoàn đại biểu Bộ Quốc phòng Việt Nam tham dự đối thoại.
Tham dự đối thoại có các nhà lãnh đạo quốc phòng, chuyên gia, học giả đến từ 56 nước và 6 tổ chức quốc tế.
Phát biểu đề dẫn tại phiên khai mạc nhóm làm việc về an ninh mạng trong khuôn khổ đối thoại.
Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh nêu rõ các vấn đề liên quan đến an ninh mạng, tình báo mạng và chiến tranh không gian mạng.
Đã và đang đặt ra nhiều nguy cơ và thách thức mới đối với an ninh quốc gia của mỗi nước.
Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Việt Nam nhấn mạnh, các nước cần cùng nhau tham gia nghiên cứu xây dựng.
Và hoàn thiện hệ thống luật pháp quốc tế trên không gian mạng, tham gia các công ước, tuyên bố chung.
Về hợp tác an ninh mạng trên quan điểm tôn trọng chủ quyền, bình đẳng, cùng có lợi.
Với mục tiêu sử dụng không gian mạng vì mục đích hòa bình, phát triển và hợp tác.
Mới đây, Bộ Công Thương vừa công bố danh sách cảnh báo 13 sản phẩm có nguy cơ bị điều tra phòng vệ thương mại.
Chống lẩn tránh thuế.
Bộ Công Thương phân loại theo 4 mức độ cảnh báo.
Các sản phẩm ở mức 4 và 3 là nhóm mặt hàng cần tiến hành theo dõi chặt chẽ, kiểm tra hoạt động của các doanh nghiệp liên quan.
Nhóm sản phẩm ở mức cảnh báo 2 và mức 1 là nhóm cần quan tâm và tiếp tục theo dõi.
Trong danh sách 13 mặt hàng được công bố thì gỗ dán dùng nguyên liệu là gỗ cứng là mặt hàng duy nhất được cảnh báo ở mức độ 4.
Bên cạnh gỗ dán thì có tới 6 trên 13 mặt hàng nằm ở mức độ cảnh báo 3.
Gồm đá nhân tạo, giá để đồ bằng sắt, đệm mút, xe đạp điện, lốp xe tải và xe khách, thép chống ăn mòn.
Ubnd tp Hcm vừa kiến nghị Bộ Tài chính về việc đưa loại hình kinh doanh dịch vụ đòi nợ vào danh mục ngành nghề cấm kinh doanh.
Đây là lần thứ hai Thành phố Hồ Chí Minh đề xuất cấm kinh doanh dịch vụ đòi nợ thuê.
Khi trên thực tế thì hầu hết các công ty đòi nợ thuê tại thành phố đều đang hoạt động biến tướng.
Việc cho phép loại hình kinh doanh dịch vụ đòi nợ thuê hoạt động hợp pháp vô tình là kẽ hở để một số đối tượng hoạt động đòi nợ thuê xã hội đen.
Lợi dụng núp bóng đầu tư hoạt động qua hình thức cấu kết giữa các công ty tài chính, công ty đòi nợ và các đối tượng hình sự.
Các băng ổ nhóm xã hội đen tại địa phương và gây hệ quả phức tạp về an ninh trật tự.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có 67 công ty đòi nợ thuê nhưng chỉ có 45 doanh nghiệp được cấp phép.
Tổng vốn điều lệ là hơn 111 tỷ đồng.
Và có 711 người lao động.
Trong số đó thì 3 doanh nghiệp có yếu tố nước ngoài.
Số doanh nghiệp chui còn lại không hoạt động tại địa điểm đã đăng ký.
Trong phần tin tiếp theo, khẩn trương kiểm tra khắc phục sạt lở tại dự án đường Hồ Chí Minh, tuyến tránh Chư Sê.
Khắc phục tình trạng ngập úng và triển khai thu hoạch lúa sớm tại Thanh Hóa.
Thưa quý vị, Bộ Giao thông Vận tải, Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương, Ủy ban quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp khẩn trương thực hiện các giải pháp để đẩy nhanh tiến độ triển khai hệ thống thu phí điện tử tự động không dừng theo quy định.
Đây là chỉ đạo mới nhất của Chính phủ đối với việc triển khai hệ thống thu phí theo hình thức điện tử tự động không dừng tại một số tuyến cao tốc còn chậm trễ trong việc thực hiện này. Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng chỉ đạo triển khai thu phí điện tử tự động không dừng tại các dự án đường cao tốc do Tổng công ty Đầu tư Phát triển đường cao tốc.
đây là chỉ đạo mới nhất của chính phủ đối với việc triển khai thu phí điện tử tự động không dừng tại một số tuyến cao tấp còn chậm trễ trong việc thực hiện này
Tất cả các trạm thu phí trên cả nước phải thực hiện thu phí tự động không dừng.
Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp nghiên cứu ý kiến của Bộ Giao thông Vận tải, chỉ đạo VEC sớm chuyển các trạm thu phí trên các tuyến đường cao tốc sang thu theo hình thức điện tử tự động không dừng theo đúng quy định của pháp luật và chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Mưa lớn liên tục trong những ngày qua đã khiến dự án đường Hồ Chí Minh, đoạn tránh huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai bị lún và nứt sâu, gây mất an toàn cho các phương tiện lưu thông.
Trước tình hình trên, thì chiều ngày 5 tháng 9, Bộ Giao thông Vận tải đã có công điện yêu cầu các đơn vị liên quan khẩn trương kiểm tra hiện trường và khắc phục hậu quả do mưa lớn kéo dài, đồng thời đảm bảo an toàn giao thông trên tuyến.
Sự cố xảy ra tại đoạn tuyến từ km 10 200 đến km 10 300 khiến hư hỏng nền.
Nhiều điểm mặt đường bị nứt khoảng 20 cm, sụt lún hơn 0,5 m và có nguy cơ sạt lở bất cứ lúc nào.
Nhiều điểm ta luy đường cũng đã bị.

Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu chủ đầu tư là Ban Quản lý Dự án 6 chủ trì phối hợp với các đơn vị có liên quan khẩn trương rà soát, kiểm tra hiện trường trên toàn tuyến, xác định nguyên nhân, đề xuất giải pháp xử lý, khắc phục kịp thời những hư hỏng trên.
Đây là tuyến đường có tổng mức đầu tư gần 250 tỷ đồng với chiều dài 11 km, đi qua địa phận các xã và thị trấn Chư Sê.
Dự án vừa được hoàn thành vào tháng 6 năm 2019 và đang chờ nghiệm thu đưa vào sử dụng.
Thưa quý vị, đầu tư kết cấu hạ tầng theo hình thức đối tác công tư PPP được nhiều nước áp dụng trong thời gian quá độ từ nghèo khó lên phát triển.
Thực tế sau hơn 20 năm phát triển tại Việt Nam thì hình thức đầu tư PPP đã nảy sinh rất nhiều bất cập.
Hàng loạt những dự án đã trở thành điểm nóng về trật tự xã hội như là BOT Cai Lậy, BOT Tân Đệ, BOT T2.
BOT Bắc Thăng Long, Nội Bài.
Những bất cập chưa hề có lời giải khiến cho nhà đầu tư và cả người dân phải gánh rủi ro.
Giải quyết tồn đọng này thì cần phải có những giải pháp để có thể hoàn thiện khung khổ pháp lý cho hình thức đầu tư PPP tại Việt Nam.
Đến nay, cả nước có 336 dự án PPP đã ký hợp đồng, huy động được 1,6 triệu tỷ đồng.
Tuy nhiên, hình thức này đang bộc lộ nhiều bất cập do yếu kém ở khâu quản lý.
Nhiều chuyên gia cũng cho rằng PPP là một hình thức đầu tư.
Không thể đảm bảo hài hòa lợi ích 100% thành phần tham gia, đặc biệt là phương thức thu phí hở tại những dự án BOT cải tạo quốc lộ gây ra rất nhiều phản ứng. Cơ quan nhà nước thẩm quyền và nhà đầu tư cũng đã thực hiện tuân thủ quy định pháp luật. Tuy nhiên là quá trình thực tế thực hiện thì có những cái trạm thu phí là khoảng cách cũng khá gần.
Đã 3 năm nay hầu như không có dự án BOT nào được khởi công.
Các chuyên gia cho rằng nhà đầu tư các công trình giao thông theo hình thức BOT trong thời gian vừa qua cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Về rào cản chính sách, nguồn vốn ngân hàng, đặc biệt là chưa có sự chia sẻ rủi ro của nhà nước đối với các nhà đầu tư.
Cho nên vì thế bài toán về phương án tài chính là phải tính toán một cách hết sức cẩn trọng với nhiều những cái đầu vào mà từ phương án tài chính thường khi ký kết hợp đồng.
Là phải nhận dạng được đầy đủ những cái rủi ro có thể xuất hiện ra.
Trong bối cảnh ngân sách khó khăn, việc huy động nguồn vốn từ xã hội hóa là rất cần thiết.
Tuy nhiên, khung khổ pháp lý dành cho hình thức đầu tư này mới dừng lại ở nghị định nên chưa hấp dẫn cũng như chưa đảm bảo quyền lợi cho các nhà đầu tư.
Vì vậy, giải pháp căn cơ nhất vẫn là phải hoàn thiện khung khổ pháp lý cao nhất cho đầu tư PPP.
Chúng tôi hy vọng rằng khi cái luật PPP này ra đời thì nó sẽ tạo thành một cái khung khổ pháp lý vững chắc.
Để thu hút cái sự tham gia của khối tư nhân.
Và không chỉ tư nhân trong nước mà khối tư nhân nước ngoài cũng sẽ tham gia vào đóng cùng với cả chính phủ.
Trong việc xây dựng các cái kết cấu hạ tầng quan trọng của quốc gia.
Các dự án PPP có quy mô vốn lớn, thời gian đầu tư kéo dài nên phải có khung pháp lý để bảo đảm ổn định.
Theo kế hoạch, luật PPP sẽ được Quốc hội cho ý kiến vào kỳ họp thứ 8 vào tháng 10 năm 2020.
Dự kiến thông qua vào kỳ họp thứ 9 vào tháng 5 năm 2025.
Thưa quý vị, theo thống kê từ đầu năm thì trên địa bàn thành phố Đà Nẵng xảy ra 27 trường hợp vi phạm hành lang an toàn lưới điện.
Trong đó chủ yếu là những vi phạm do người dân chặt cây ngã đổ vào đường dây.
Vi phạm trong quá trình thi công các công trình nhà ở hay là hạ tầng giao thông.
Hiện thì mùa mưa bão tại khu vực miền Trung đang đến gần.
Ngành điện Đà Nẵng đang tích cực triển khai các biện pháp nhằm khắc phục triệt để tình trạng trên.
Ở khu vực nội thị, đặc biệt là khu vực trung tâm quận Sơn Trà, Hải Châu.
Nhu cầu xây dựng của người dân tăng cao, thi công trong điều kiện mặt bằng diện tích nhỏ hẹp.
Trong khi đó, công nhân thi công, người dân khi xây dựng vẫn chưa nhận thức rõ được hậu quả có thể xảy ra khi vi phạm an toàn khoảng cách lưới điện.
Vi phạm thường là do cái sự chủ quan của khách hàng khi kéo vật liệu lên.
Quá trình xây dựng thì người thợ người ta làm, người ta không quên, người ta không để ý.
Cái phía sau lưng họ là có lưới điện, cho nên là thường là dẫn đến cái việc vi phạm.
Song song với công tác tuyên truyền, đăng thông tin, thông báo đến người dân về hành lang an toàn lưới điện.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên điện lực Đà Nẵng cũng đã phối hợp với ban ngành, chính quyền địa phương.
Ngăn chặn, xử lý các trường hợp vi phạm về công trình, vật kiến trúc.
Đồng thời đơn vị cũng triển khai công tác phát dọn, tỉa cây dọc hành lang tuyến, giảm thiểu nguy cơ xảy ra sự cố phóng điện, chạm điện do cây ngã.
Để mà tư vấn cho người sử dụng điện biết được hành lang an toàn lưới điện thì chúng tôi cũng đã gửi những cái email, những cái thông tin cần thiết.
Những khoảng cách an toàn cần thiết trong quá trình mà chúng ta thi công, nhất là những cái xe cẩu tải, những xe bê công, những xe đổ bê tông, rồi những xe thi công.
Để tránh những thiệt hại đáng tiếc về người và tài sản có thể xảy ra, ngành điện lực Đà Nẵng kêu gọi các tổ chức, cá nhân.
Cần tự nâng cao ý thức trách nhiệm, tuân thủ các quy định về an toàn lưới điện, nhất là trong tình hình thời tiết có những diễn biến phức tạp khi mùa mưa đang đến.
Ban chỉ đạo 389 tỉnh Long An cho biết, thời gian qua các lực lượng chức năng thường xuyên kiểm tra, kiểm soát thị trường.
Nhưng tình hình buôn lậu và gian lận thương mại, hàng giả, hàng kém chất lượng vẫn diễn ra.
Ban chỉ đạo 389 tỉnh Long An cho biết, trong 8 tháng qua, lực lượng chức năng đã phát hiện, xử lý hơn 2.400 vụ vi phạm về buôn lậu, gian lận thương mại, hàng giả, hàng nhái.
Tổng số tiền phạt nộp ngân sách nhà nước trên 77 tỷ đồng, trong đó có hơn 1.600 vụ gian lận thương mại, hơn 700 vụ kinh doanh, vận chuyển hàng lậu.
Trong lĩnh vực thuế hải quan còn xảy ra nhiều vi phạm như doanh nghiệp và cá nhân khai và nộp hồ sơ hải quan không đúng thời gian quy định.
Khai không đúng các nội dung trên tờ khai hải quan. Trước tình hình trên, Ban chỉ đạo.
Long An yêu cầu các lực lượng có liên quan, các địa phương tập trung mọi giải pháp để kiểm tra, kiểm soát tốt tình trạng buôn lậu và gian lận thương mại trong thời gian tới.
Trong thời gian qua, Công an tỉnh Lạng Sơn đã triển khai nhiều biện pháp nghiệp vụ ngăn chặn tình trạng người dân xuất cảnh trái phép ra nước ngoài làm thuê vì gặp nhiều rủi ro.
Tuy nhiên thì vẫn còn có một số người dân do nhẹ dạ cả tin và các đối tượng lừa dối đưa dẫn xuất cảnh trái phép qua biên giới.
3 tháng 8, lực lượng chức năng đã phát hiện ba công dân có biểu hiện chuẩn bị xuất cảnh trái phép.
Các công dân khai do có nhu cầu sang Trung Quốc làm thuê nên đã liên lạc với đối tượng Nguyễn Xuân Nam, sinh năm 1988.
Trú tại tỉnh Vĩnh Phúc để nộp số tiền từ 1 triệu đến 3 triệu đồng để được đưa sang khu vực biên giới.
Sau đó sẽ có đối tượng khác tiếp tục đưa họ vượt biên trái phép sang Trung Quốc.
Việt Nam ở Lạng Sơn rồi đưa lên xe và thu tiền của họ từ 1 triệu đến 3 triệu đồng thôi ạ. Và đưa vào thuê xe và gọi xe đưa người Việt Nam vào trong khu vực cửa khẩu và giao cho một người Việt Nam ạ. Rồi người ta đưa qua đường mòn sang bên kia biên giới ạ. Từ đầu năm 2019 đến nay, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh đã phối hợp với lực lượng biên phòng tại các cửa khẩu trên địa bàn tỉnh.
Tiếp nhận 75 lượt với gần 600 công dân Việt Nam xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.

Khi đi là phải làm các đến cơ quan xuất nhập cảnh để được tư vấn, hướng dẫn và làm các thủ tục xuất cảnh hợp pháp.
Để nâng cao nhận thức trong nhân dân, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh cũng đã chủ động phối hợp với cấp ủy chính quyền địa phương.
Tăng cường tuyên truyền các quy định của pháp luật về công tác quản lý xuất nhập cảnh.
Cảnh báo những rủi ro nhằm phòng ngừa, hạn chế tình trạng công dân xuất cảnh.
Trái phép, qua đó góp phần thực hiện tốt công tác quản lý xuất nhập cảnh, hạn chế tình trạng công dân xuất nhập cảnh trái phép trên địa bàn.
Sau một thời gian tạm lắng, gần đây thì tình trạng các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua điện thoại, mạng xã hội lại rộ lên trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Thủ đoạn chính của các đối tượng là giả danh cán bộ công an, viện kiểm sát, tòa án để hù dọa nạn nhân có liên quan đến vụ án nào đó.
Hay là thông báo trúng thưởng, làm thủ tục để nhận quà chuyển từ nước ngoài về.
Cuối tháng 8 vừa qua, chị Lâm Thị Ngọc Châu đến công an thành phố Biên Hòa trình báo bị lừa qua điện thoại với số tiền 247 triệu đồng.
Chị Châu cho biết trước đó một người gọi điện thoại tự xưng là nhân viên hệ thống mua sắm thực phẩm chức năng, báo chị trúng một giải thưởng lớn trị giá hàng trăm triệu đồng.
Sau đó liên tục 5 đối tượng khác tự xưng là cán bộ của ngành thuế, nhân viên trung tâm tài trợ giải thưởng đề nghị chị Châu thanh toán tiền thuế trước khi trao giải. Cái hóa đơn cuối.
châu thị ngọc châu giải thưởng huyện tp biên hòa trình báo bị lừa qua điện thoại với số tiền hai trăm bốn mươi bảy triệu đồng
Theo thống kê chưa đầy đủ của Công an tỉnh Đồng Nai, từ đầu năm 2019 đến nay, trên địa bàn xảy ra hàng chục vụ có chung thủ đoạn như trên, với tổng số tiền bị chiếm đoạt lên đến hàng tỷ đồng.